Trong khoảng thời gian quy định trên. Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm vừa có văn bản về tổ chức thi tuyển vào lớp 10 năm học 2022-2023. Theo đó, thí sinh thuộc diện ca bệnh giám sát, ca bệnh nghi ngờ được tham dự kỳ thi tại các phòng thi riêng đáp ứng yêu cầu về phòng chống dịch COVID-19 theo quy định của ngành y tế.
Thí sinh thuộc diện ca bệnh xác định F có nguyện vọng tham dự kỳ thi phải có đơn xin dự thi và ký xác nhận đồng ý của phụ huynh học sinh hoặc người giám hộ.
Thí sinh cam kết thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch COVID-19. Tiếp theo mời quý vị cùng chúng tôi điểm lại một số nội dung đáng chú ý trên các báo số ra trong tuần. Báo Công an Nhân dân ngày 16 tháng 5 trong mục phòng chống diễn biến hòa bình đăng tải bài viết với nội dung.